Chiều nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có hành vi nhận hối lộ liên quan đến dự án khu đô thị thương mại, du lịch, nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh, tỉnh Lâm Đồng.
Hành vi của ông Trần Văn Hiệp phạm tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4, điều 354 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn vào lúc 15 giờ 15 phút ngày 2 tháng 1, lực lượng công an và đại diện các cơ quan chức năng đã có mặt tại nhà riêng của ông Trần Văn Hiệp tại số 242A, đường Yersin, phường 9, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng để tiến hành khám xét theo quy định. Hiện

Sau khi bị khởi tố vì những sai phạm trong vụ án Hạc Thành Tower, ông Trịnh Văn Chiến đã nộp 22,5 tỷ đồng, ông Nguyễn Đình Xứng đã nộp 22,5 tỷ đồng vào tài khoản tạm giữ của cơ quan công an để khắc phục hậu quả.
Hiện cả hai ông này đang bị cơ quan công an áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó, năm 2013, công ty Sông Mã được giao gần 3.000 m2 đất tại đường Phan Chu Trinh, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa để thực hiện dự án Hạc Thành Tower.
Thời điểm này, ông Chiến đang giữ chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa, ông Xứng là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Việc phê duyệt tiền sử dụng đất phải nộp vào ngân sách nhà nước của công ty Sông Mã với đơn giá là 21 triệu đồng một mét vuông khi đó đã gây ra thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 55,8 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua có nhiều vụ án tham nhũng nghiêm trọng đã được điều tra xét xử.
Nhiều sai phạm trong công tác cán bộ được kết luận xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Điều đó cho thấy các nguyên tắc xử lý kỷ luật tại quy định số 69 năm 2022 của Bộ Chính trị về kỷ luật tổ chức đảng, đảng viên vi phạm đang dần phát huy hiệu quả trong cuộc sống.
Tổ chức đảng, trên 167.700 đảng viên, cán bộ bị thi hành kỷ luật do sai phạm trong vòng 10 năm, từ năm 2012 đến năm 2022.
Và chỉ từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 15 tháng 12 năm 2024.
Theo số liệu của Bộ Nội vụ, trên 17.800 cán bộ đảng viên, công chức, viên chức đã bị kỷ luật, trong đó có cả cán bộ cấp cao.
Những con số đau lòng nhưng cũng cho thấy quyết tâm to lớn làm trong sạch đội ngũ, xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh của Đảng và nhà nước ta.

Thứ 6 Quốc hội khóa 15, Bộ Nội vụ đã đề xuất quan điểm cần phải xử lý phù hợp hơn với những cán bộ công chức vi phạm.
Theo đó, cần phân loại các sai phạm, đánh giá mức độ vi phạm cũng như vai trò cá nhân liên quan để có biện pháp xử lý hợp lý, hợp tình.
Mục tiêu của Đảng ta là cái kỷ luật thì không những là đảm bảo được cái sự nghiêm minh của pháp luật, của nghiêm minh các quy định của Đảng và của tổ chức Đảng.
Nhưng mà cũng đảm bảo cái vấn đề răn đe, là bài học cho cảnh tỉnh cho những người sau.
Và cũng để đảm bảo cái xây dựng được cái đội ngũ cán bộ cho tốt. Cho nên là vừa phải đảm bảo có lý, có tình nhưng mà cũng là đảm bảo tính nhân văn trong quá trình xử lý kỷ luật. Việc phân loại sai phạm, đánh giá mức độ vi phạm để có biện pháp xử lý hợp lý, hợp tình.
Cũng là cách để hiện thực hóa các nguyên tắc và xử lý kỷ luật của Đảng trong thực tiễn. Khâu quan trọng nhất là khâu đầu, khâu điều tra. Rồi đến khâu thứ hai là khâu xét xử. Thì những đồng chí làm công tác điều tra phải khách quan, vô tư và phải nêu cao trách nhiệm. Đặc biệt đây là vấn đề sinh mệnh chính trị của đồng chí mình, thành ra đòi hỏi phải tức là làm đến nơi đến chốn, đồng thời để nó công tâm, khách quan, vô tư.